Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hải Phòng đã tổ chức sơ kết 3 năm thực hiện cuộc vận động.
Toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, tổng kết 15 năm ngày hội đại đoàn kết dân tộc.
Và phát động phong trào thi đua đoàn kết sáng tạo.
Tới dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đại diện các sở ban ngành và 50 xã phường thị trấn.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn biểu dương Đảng bộ, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Và các tầng lớp nhân dân thành phố Cảng đã đoàn kết, huy động sức mạnh các tầng lớp nhân dân.
Đã quyết tâm xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng phát triển mạnh mẽ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, mục tiêu cuối cùng của cuộc vận động là không ngừng nâng cao đời sống vật chất.
Tinh thần cho nhân dân và tạo niềm tin vững chắc cho nhân dân tích cực tham gia vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí cũng lưu ý các cấp, các ngành và mặt trận Tổ quốc các cấp của thành phố Hải Phòng tiếp tục phát huy.
Và nâng cao hơn nữa hiệu quả cuộc vận động, vừa chăm lo đời sống vật chất, vừa cải thiện đời sống tinh thần.
Bảo đảm an ninh trật tự vững mạnh gắn với việc sắp xếp bộ máy chính trị tinh gọn, hiệu quả.
Và xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc vững chắc.